Ngày 17 tháng 1, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn chính thức đưa Trung tâm Phục vụ Hành chính công vào hoạt động, tạo bước đột phá trong cải cách hành chính.
Trung tâm là đầu mối tập trung để cơ quan chuyên môn các sở, ban ngành, cấp tỉnh, cơ quan trung ương đóng trên địa bàn tỉnh tiếp nhận và phối hợp giải quyết các thủ tục hành chính.
Việc đưa trung tâm hành chính công của tỉnh vào hoạt động là giải pháp quan trọng, hiệu quả để đẩy mạnh cải cách hành chính.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả giải quyết thủ tục hành chính của các cơ quan nhà nước, đồng thời tăng cường tính liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Bảo đảm nhanh chóng, công khai, minh bạch, không có khâu trung gian, giảm chi phí thực hiện.
Từ đó góp phần cải thiện chất lượng công vụ, xây dựng chính quyền đồng hành, phục vụ hướng tới sự hài lòng của doanh nghiệp và người dân.
Thu hút đầu tư, cải thiện môi trường kinh doanh, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.